Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành quyết định truy tố 12 bị can trong vụ án buôn bán thuốc ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma.
Các bị can cùng bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, có khung hình phạt từ 20 năm đến chung thân, tử hình.
Theo cáo trạng, từ năm 2012, 12 bị can liên quan đã làm giả tài liệu, hợp đồng, con dấu, nhập khẩu 9.300 hộp H Capita 500 mg.
Đồng thời VN Pharma còn khai khống giá thuốc, thu lợi bất chính 6,8 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã yêu cầu cơ quan điều tra tiếp tục xử lý các hành vi khác của VN Pharma.